Thời gian gần đây, giá mủ cao su vào những tháng đầu năm tăng trở lại.
Nên nông dân Bình Phước đã tích cực thay diện tích cao su già để trồng mới, khiến giá cây giống tăng cao.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước, người mua chủ yếu sử dụng hai loại cao su giống là BP235 và Lai Hoa.
Trong đó, giống sơ tôm bầu BP 235 có giá từ 25.000 đến 30.000 đồng.
Sờ tôm trần có giá 5 đến 6 nghìn đồng, tăng từ 3 đến 4 lần so với các năm trước đây.
Nguyên nhân giá cao su giống tăng đột biến là do khi giá mủ cao su đang ấm trở lại.
Nhu cầu tái canh trồng mới tăng, đồng thời nhiều hộ sản xuất không dự báo được nhu cầu thị trường.
Nên không dám đầu tư sản xuất giống sau một thời gian dài cao su giống ế ẩm.
Giá bán thấp nên dẫn đến cung hiện không đủ cầu, giá bán tăng cao.
Cái lượng giá trị của cái thu mủ nó tăng lên thì bà con mới chuyển hướng sang là trồng cao su.
Cái thứ hai nữa là khi mà cái nhu cầu tăng mà trong khi đó cái lượng cung không kịp.
Tức là cái cao su này khi mà mình ương nó phải mất trong thời gian một năm.
Khi cái giá mủ nó tăng vào cuối năm bà con mới có nhu cầu cây.
Thì cây giống lại không kịp đáp ứng cho thị trường.
Do vậy là khi khan hiếm là tự nhiên cái nguồn cung nó khan hiếm.
Thì nhu cầu tự nhiên đẩy giá lên.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Năm 2016, diện tích thanh lý cao su tiểu điền hơn 1.000 hectare.
Tương ứng nhu cầu giống gần 600.000 cây giống.
Và dự kiến đến năm 2020, diện tích cao su của địa phương này sẽ đạt 250.000 hectare.
Ngành nông nghiệp Bình Phước khuyến cáo người dân cần thận trọng.
Khi đầu tư kinh doanh giống cây cao su.
Tránh tình trạng như trước đây khi giá mủ xuống thấp.
Kéo theo các vườn ươm sản xuất ra nhưng không có người mua.